Tiếp tục phiên họp toàn thể lần thứ 18 của Ủy ban về các vấn đề xã hội của Quốc hội.
Các đại biểu cho ý kiến về tình hình thực hiện và các chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Và dự toán ngân sách nhà nước 9 tháng năm 2020 giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm.
Và dự kiến đề xuất các chỉ tiêu kinh tế xã hội, dự toán ngân sách năm hai nghìn hai mươi.
Giai đoạn 2021-2025 thuộc các lĩnh vực y tế, dân số, lao động, người có công và xã hội.
Cho ý kiến về lĩnh vực y tế dân số, các đại biểu đánh giá cao kết quả của ngành y tế thực hiện trong thời gian qua.
Tuy nhiên, một số đại biểu cho rằng nhìn tổng thể đầu tư cho y tế dự phòng vẫn còn nhiều bất cập.
Bên cạnh đó, nhân lực, nhất là tuyến cơ sở, nhiều nơi chưa đáp ứng nhu cầu khám chữa bệnh ngày càng cao của nhân dân.
Một số đại biểu băn khoăn về thực trạng nâng khống thổi giá đấu thầu khi mua sắm trang thiết bị y tế để trục lợi.
Bộ Y tế cần làm rõ nguyên nhân của thực trạng trên cũng như phải có giải pháp để khắc phục.
Cho ý kiến về lĩnh vực lao động, nhiều đại biểu cho rằng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cần đánh giá rõ hơn.
Việc giải quyết việc làm và tỷ lệ thất nghiệp năm nay do ảnh hưởng của dịch COVID-19 thì khác những năm trước như thế nào?
Một số ý kiến cũng yêu cầu Bộ phải đánh giá lại cách tiếp cận các gói hỗ trợ cho các doanh nghiệp và người lao động tự do.